Sáng nay trên địa bàn huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum lại tiếp tục xảy ra một trận động đất có độ lớn 3 độ Richter.
Trận động đất xảy ra vào lúc 8 giờ 19 phút sáng nay có độ lớn 3 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,2 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi các trận động đất này.
Trong khi đó vào ngày hôm qua, chỉ trong vòng hơn 10 tiếng đồng hồ.
Bốn trận động đất đã liên tiếp xảy ra ở huyện Con Plong với cường độ từ 2,6 đến 2,9 độ Richter.
Trong các ngày mùng 7 và mùng 8, khu vực này cũng liên tiếp xảy ra động đất.
Như vậy là chỉ trong vòng 10 ngày đầu tháng 3, tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã hứng chịu tổng cộng 11 trận động đất.
Các trận động đất tại khu vực này chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Song các rung động địa chấn do động đất gây ra đã ảnh hưởng nhất định đến đời sống của người dân trong khu vực.